Mỗi tháng có khoảng hơn 200 người đến khám chữa bệnh tại trạm y tế xã.
Với nhân lực 16 y bác sĩ đang công tác tại trạm y tế chính và hai điểm trạm vệ tinh.
Đồng bào nơi đây được thăm khám bệnh thường xuyên và được tư vấn tận tình.
Thẻ bảo hiểm là được cấp là không mất tiền.
Nếu mà không có cái thẻ bảo hiểm như thế thì nguồn thu nhập tôi cũng khó khăn, thì rất là khó khăn đấy.
Bệnh tật. Cảm ơn cơ quan nhà nước vì đã cấp.
Thẻ bảo hiểm gia đình tôi nếu mà bệnh nhẹ thì ở tuyến xã.
Nếu mà bệnh nặng thì đi huyện hay là tỉnh cũng có thẻ bảo hiểm thì không cần phải lo gì.
Thẻ bảo hiểm tôi được miễn phí, hàng tháng cứ hết lại đi lấy thuốc.
Nếu mà không có cái thẻ bảo hiểm ấy thì mình phải mua thuốc ngoài thì khó khăn đấy.
Trên toàn địa bàn huyện Tân Lạc hiện có hơn 80.000 người tham gia bảo hiểm y tế.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Số tiền chi trả bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế ước khoảng 53.180 triệu đồng.
Trên tổng số 2.019 lượt người.
Trong đó, riêng chi từ quỹ ốm đau thai sản, dưỡng sức phục hồi sức khỏe là 3.500 triệu đồng.
Trên 100 lượt người.
Ước số phải chi bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế năm 20 sẽ là.
140 tỷ đồng. Về việc mà đảm bảo quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm y tế.
Cơ quan bảo hiểm xã hội chúng tôi thì ngoài.

Tôi cũng thường xuyên là kiểm tra rồi là thực hiện giám định, phân tích số liệu.
Để mình đưa ra những giải pháp để tiếp cận với các cơ sở để đảm bảo quyền lợi cho người tham gia. Trên địa bàn huyện là.
Trước đây thì có 24 trạm, nhưng bây giờ thì còn lại 16 trạm.
Thông qua dữ liệu khám chữa bệnh trên phần mềm quản lý tập trung.
Thì chúng tôi cũng đã xem xét được các cái vấn đề mà đi khám chữa bệnh nhiều lần.
Hoặc là các cái chỉ số liên quan đến.
Công tác khám chữa bệnh để đảm bảo quyền lợi của người dân.
Thì qua phân tích này thì chúng tôi xây dựng kế hoạch để đi kiểm tra các cơ sở khám chữa bệnh.
Đến xác minh cả cái việc khám chữa bệnh của người dân nữa.
Ở nơi cư trú nữa cơ.
Bảo hiểm y tế là chính sách xã hội quan trọng hàng đầu.
Mang ý nghĩa nhân đạo và có tính chia sẻ cộng đồng sâu sắc.
Được Đảng, Nhà nước cũng như tỉnh Hòa Bình hết sức coi trọng, đề cao.
Đưa vào chỉ tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Việc tham gia bảo hiểm y tế đã mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho người dân.
Nhất là những người có thu nhập thấp, hộ nghèo, cận nghèo.
Người mắc bệnh nặng, bệnh mãn tính, đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống còn nhiều khó khăn.
Tấm thẻ bảo hiểm y tế trở thành phao cứu sinh cho bệnh nhân.
Nhất là bệnh nhân nghèo trên khắp mọi miền đất nước.